Tiềm năng của công nghệ này là rất lớn.
Chuyến bay với bộ đồ phản lực chắc chắn sẽ giúp cứu sống và giảm bớt được sự đau đớn.
Đó sẽ là những giây phút kỳ diệu khi chúng ta có thể nhanh chóng đến bên cạnh.
Những người đang ở trong tình thế khó khăn và hỗ trợ họ kịp thời.
Trong thông báo ngày 29 tháng 9, dịch vụ cứu thương bằng đường hàng không.
JNAAS ở miền Bắc nước Anh cho biết đã thực hiện chuyến bay thử nghiệm với bộ đồ cứu hộ bay.
Người thực hiện là Richard Browning, cũng đồng thời là sáng lập của Gravity.
Industries, công ty đi đầu trong công nghệ bay phản lực ở Anh.
GNAAS là một tổ chức từ thiện hoạt động dựa trên các nguồn tài trợ.
Tổ chức này đã giải quyết và ứng cứu hơn 1.500 cuộc gọi cấp cứu mỗi năm ở Anh.
Và hiện đang tìm kiếm các cơ hội hợp tác tiếp theo với công ty Gravity Industries.
Bộ quần áo thử nghiệm lần này của Gravity Industries có thể đạt được tốc độ đầy ấn tượng.
Dặm một giờ, tương đương 51 km một giờ.
Và dường như sức nặng của 5 động cơ phản lực nhỏ gắn trên cánh tay và lưng của nhân viên cứu hộ.
Không làm ảnh hưởng nhiều đến khả năng di chuyển của bộ trang phục.
Chưa có thể chắc chắn về tương lai nhưng với chúng tôi, đây cũng là một bước khởi đầu rất đáng tự hào.
Giới hạn độ cao của bộ đồ là 12.000 feet, tương đương 3.658 mét.
Như vậy, một nhân viên y tế với bộ đồ này có thể vượt qua cả Scafell Pike.
Ngọn núi cao nhất ở Lake District, Anh, có đỉnh nằm ở độ cao 978 m so với mực nước biển.
Lake District là khu vực có địa hình hiểm trở và thời tiết thay đổi nhanh.
Nơi này khá phổ biến với những người đi bộ đường dài.
Theo Hiệp hội tìm kiếm và cứu nạn khu vực Lake District.
Trong năm 2019, có 584 sự cố cần ứng cứu ở khu vực này.